Đại hội 13 của Đảng là một sự kiện chính trị, một dấu mốc rất quan trọng.
Có ý nghĩa định hướng tương lai, cổ vũ động viên toàn Đảng, toàn dân, toàn quân.
Tiếp tục đẩy mạnh toàn diện, đồng bộ công cuộc đổi mới, đưa đất nước phát triển nhanh và bền vững.
Hai nội dung quan trọng nhất của mỗi kỳ đại hội Đảng là công tác văn kiện và công tác nhân sự.
Đặc biệt, việc chuẩn bị nhân sự đại hội có vị trí, ý nghĩa cực kỳ quan trọng.
Là nhân tố bảo đảm thành công của đại hội và triển khai thực hiện thắng lợi các nghị quyết của đại hội.
Để chuẩn bị thật tốt công tác đặc biệt quan trọng này, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Trưởng tiểu ban nhân sự Đại hội 13 của Đảng có bài viết.
Một số vấn đề cần được đặc biệt quan tâm trong công tác chuẩn bị nhân sự Đại hội 13 của Đảng.
Truyền hình Nhân dân xin được trân trọng gửi tới các đồng chí, quý vị khán giả những điểm trọng tâm của bài viết này.
Yêu cầu đặt ra cho công tác nhân sự của Đại hội 13 là phải tìm được người có phẩm chất đạo đức và lối sống trong sáng.
Gương mẫu, được cán bộ, đảng viên và nhân dân tín nhiệm, có tinh thần trách nhiệm cao, tâm huyết, tận tụy với công việc.
Bản thân không tham nhũng, quan liêu, cơ hội, vụ lợi, tham vọng quyền lực và kiên quyết đấu tranh.
Chống các biểu hiện tiêu cực quan liêu tham nhũng, không để vợ, chồng, con, người thân lợi dụng chức quyền để trục lợi.
Có trí tuệ, tầm nhìn, tư duy chiến lược và kiến thức tương đối toàn diện để tham gia hoạch định đường lối chính sách.
Và sự lãnh đạo tập thể của Ban Chấp hành Trung ương.
Có năng lực cụ thể hóa và lãnh đạo chỉ đạo, tổ chức thực hiện thắng lợi đường lối chính sách, nhiệm vụ của Đảng.
Chiến lược phát triển đất nước trong giai đoạn mới tại lĩnh vực địa bàn công tác được phân công.
Qua thực tiễn, tỏ rõ là người có bản lĩnh chính trị vững vàng, tuyệt đối trung thành với Tổ quốc, với Đảng, với nhân dân.
Nói tóm lại là phải vừa có đức vừa có tài, trong đó đức là gốc.
Các cấp ủy, tổ chức đảng, các cơ quan, đơn vị, nhất là người đứng đầu và ở những nơi có cán bộ tham gia quy hoạch cán bộ cấp chiến lược.
Được giới thiệu tham gia Ban Chấp hành Trung ương khóa 13, phải chịu trách nhiệm trước tiểu ban nhân sự.
Trước Bộ Chính trị và Ban Chấp hành Trung ương về nhân sự do mình đề xuất giới thiệu.
Phải tiến hành tổng kết, rút kinh nghiệm, chỉ ra những ưu điểm, kết quả cũng như những khuyết điểm hạn chế của các khóa trước.
Nhất là của khóa 12 gần đây để có thêm cơ sở đề ra phương hướng, yêu cầu, nhiệm vụ xây dựng đội ngũ cán bộ của khóa 13 này.
Phải bằng mọi biện pháp, dứt khoát không đưa vào cơ quan lãnh đạo những người không xứng đáng, không đủ tiêu chuẩn.
Nhất là những người đã phạm sai lầm hoặc sa sút về phẩm chất đạo đức, vướng vào tham nhũng, chạy chức chạy quyền.
Hống hách, gia trưởng, nịnh trên, nạt dưới, bao che cho tội phạm, gây mất đoàn kết, ảnh hưởng xấu đến uy tín của Đảng.
Để những người đó lọt được vào cương vị lãnh đạo là tai họa cho Đảng, là tạo điều kiện cho họ càng hại nước hại dân nhiều hơn.
Nguyên tắc của chúng ta là tập thể lãnh đạo, lãnh đạo tập thể, lãnh tụ tập thể.
Mục đích của chúng ta, trách nhiệm của chúng ta là phải xây dựng được một ban chấp hành trung ương mạnh.
Một bộ chính trị mạnh, một ban bí thư mạnh, thật sự đoàn kết thống nhất cao xung quanh người đứng đầu.
Để đủ sức gánh vác trọng trách vinh quang nhưng rất nặng nề của mình.
Là lãnh đạo hoàn thành sứ mạng lịch sử, nhiệm vụ chính trị của mình.
Tổ chức toàn Đảng, toàn quân, toàn dân ra sức phấn đấu vượt mọi khó khăn gian khổ.
Xây dựng Đảng ta ngày càng trong sạch vững mạnh, đất nước ta ngày càng phát triển.
Nhân dân ta ngày càng ấm no hạnh phúc, xứng đáng với niềm tin yêu và sự mong đợi của toàn Đảng, toàn dân.